Tiếp tục chuyến thăm chính thức nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa, sáng ngày 14 tháng 1.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tới đặt vòng hoa tại tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trong khuôn viên Đại sứ quán Việt Nam tại Trung Quốc, thăm nói chuyện thân mật với cán bộ nhân viên Đại sứ quán.
Đại diện doanh nghiệp, lưu học sinh và bà con Việt kiều đang sinh sống, học tập, công tác tại Trung Quốc.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã thông báo một số nét lớn về tình hình trong nước.
và kết quả chuyến thăm chính thức Trung Quốc, bày tỏ hài lòng về kết quả các cuộc hội đàm.
Hội kiến với các đồng chí lãnh đạo cấp cao của Đảng, Nhà nước Trung Quốc.
Trong chuyến thăm lần này, phía Trung Quốc đã dành cho đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam sự đón tiếp trọng thị, chú đáo.
Hai bên đã trao đổi cởi mở, thẳng thắn nhiều vấn đề nhằm thúc đẩy quan hệ song phương.
Ký kết 15 văn kiện hợp tác trên nhiều lĩnh vực và ra thông cáo chung.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đánh giá cao những kết quả đạt được trong công tác của tập thể cán bộ.
Nhân viên Đại sứ quán Việt Nam tại Trung Quốc thời gian qua, góp phần thúc đẩy.
Triển khai có hiệu quả những thỏa thuận giữa lãnh đạo hai đảng, hai nước, tăng cường quan hệ kinh tế.
Thương mại và đầu tư, bảo vệ quyền và lợi ích quốc gia cũng như cộng đồng người Việt Nam tại Trung Quốc.
Tổng Bí thư mong muốn kiều bào và lưu học sinh Việt Nam tại Trung Quốc.
Nghiêm túc chấp hành luật pháp nước sở tại, luôn giữ gìn bản sắc văn hóa dân tộc.
Hướng về quê hương đất nước, phát huy vai trò cầu nối, tăng cường hữu nghị hợp tác giữa Việt Nam và Trung Quốc.
Tiếp đó, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã đi thăm thành phố Hàng Châu, tỉnh Chiết Giang.